Chỉ còn một ngày nữa là đến lễ Giáng sinh 2018 tại phố núi Pleiku.
Không khí Giáng sinh đã ngập tràn rộn ràng khắp các phố phường.
Đặc biệt khi được chiêm ngưỡng những sắc màu rực rỡ của ánh đèn trang trí Giáng sinh.
Thì chắc hẳn trong lòng ai cũng cảm thấy háo hức.
Những ngày này trên khắp các nẻo đường thành phố đều tràn ngập sắc trắng của bông tuyết.
Sắc đỏ của ông già Noel, sắc xanh của cây thông.
Hòa cùng tiết trời se lạnh của phố núi Pleiku dịp cuối năm đã làm cho lễ Giáng sinh đến gần với mọi người hơn.
Trên các con đường chính, quán cà phê, nhà hàng đều được bài trí bắt mắt, rực rỡ sắc màu Giáng sinh.
Để mùa Giáng sinh thêm ý nghĩa, các địa điểm kinh doanh còn bố trí nhân viên đón chào khách.
Và tặng quà cho thiếu nhi trong trang phục ông già Noel.
Không khí rộn ràng chuẩn bị đêm Giáng sinh cũng đã lan khắp ngõ xóm.
Tại làng Chuết 2, phường Thắng Lợi, tất cả giáo dân trong giáo xứ đang rất vui mừng.
Hồ hởi chuẩn bị nguyên vật liệu để làm hang đá, trang trí cây thông Noel, trang trí mái nhà rông truyền thống.
Chúng tôi bây giờ mỗi mùa, bây giờ mùa Noel là anh em là dân trong làng chùa mừng lắm, nó vui vẻ. Giờ đón Chúa Giêsu mà sinh ra đó, bây giờ dân nó mừng quá.
Bây giờ các anh em cũng cháu nhỏ nhỏ cũng cố gắng mua Noel.
Bây giờ đến coi như là lễ, làm lễ hết sức là vui vẻ.